Chủ nợ đến nhà đòi tiền con nợ vào đêm mùng 4 Tết dẫn đến án mạng.
Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đang tạm giữ Phạm Anh Kiệt, 22 tuổi.
Trú tại khu phố Mỹ Hòa, phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa.
Về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào khoảng 20 h 40 phút ngày 4 tháng 2, tức mùng 4 Tết.
Nguyễn Quốc Hiếu, 22 tuổi và Nguyễn Thu Nhuận, 27 tuổi.
Cùng trú tại phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đến nhà của Phạm Anh Kiệt đòi nợ.
Sau thời gian tranh cãi lớn tiếng, Phạm Anh Kiệt vào trong nhà lấy dao.
Đâm một nhát vào đùi bên phải của Hiếu và một nhát vào cánh tay phải của Nhuận.
Mặc dù được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Nhưng Hiếu đã tử vong, còn Nhuận đang được điều trị vết thương.